Ngày 8 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định thi hành kỷ luật với hình thức khiển trách.
Đối với Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng Nguyễn Xuân Bắc và Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng Hồ Văn Thịnh.
Vì đã có sai phạm trong công tác thi tuyển giáo viên năm 2017 ở huyện Trà Bồng.
Hai lãnh đạo huyện được xác định có liên quan đến những sai phạm trong công tác tổ chức thi tuyển giáo viên.
Năm 2017-2018 tại địa phương.
Kết quả thanh tra cho thấy Hội đồng thi huyện Trà Bồng có các sai phạm trong quá trình làm.
In sao, niêm phong, giao nhận đề thi và đáp án không có biên bản thể hiện.
Giám thị không giao lại đề thi cho hội đồng thi tuyển sau khi phát đề cho thí sinh.
Không lưu giữ đề thi gốc và đáp án gốc.
Trưởng ban đề thi không ký duyệt đề thi và đáp án gốc.